Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Thành về hành vi tham ô tài sản. Tổng số tiền bị đối tượng chiếm đoạt lên đến hơn 200 tỷ đồng. Theo kết quả điều tra bước đầu, từ năm 2017 cho đến tháng 4 năm 2020, lợi dụng chức vụ quyền hạn được.
Giao là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Pinmico Việt Nam thuộc cụm công nghiệp Thanh Bình, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Đối tượng đã lập khống nội dung ủy nhiệm chi để rút tiền nhiều lần với.
Số tiền trên 200 tỷ đồng của công ty rồi chiếm đoạt. Đối tượng bị tạm giam với thời gian 4 tháng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. 59.
Đối tượng mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an phường Thống Nhất bắt giữ để điều tra về hành vi phá hoại tài sản và gây rối trật tự nơi công cộng. Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ việc là do tranh giành đất đai giữa hai bên được xem là chủ đất, gồm vợ chồng bà Mai Thị Hồng và chồng là Nguyễn Thành Hưng với bà Nguyễn Thị Soi. Thực chất đứng sau bà Soi là một đối tượng tên là Đen, chưa rõ lai lịch. Để giành lại đất, bà Hồng thuê Lâm Thanh Sang quê Sóc Trăng và một số đối tượng đến khu đất tranh chấp, trồng cây và giữ đất, nhưng thực chất là để Sang cùng với các đối tượng đến khu đất đối kháng lại nhóm của Đen. Trưa ngày 29 tháng 9, khi cả hai nhóm với hàng chục đối tượng đang tiến vào khu đất nói trên để hỗn chiến thì bị lực lượng công an vây bắt.
Tổng cộng 59 đối tượng đã bị bắt giữ, thu giữ 35 hung khí tự chế, 4 búa tạ và một máy hàn.
Nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra trại vào tháng 2 năm 2019 nhưng lại tiếp tục trộm cắp.
Đối tượng Huỳnh Đông Hà, chú phường 1, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 29 tháng 9, Công an phường 1 thành phố Đông Hà nhận được đơn trình báo của anh Trần Minh Sơn, chú huyện Triệu Phong.
Về việc bị mất chiếc xe máy khi đang để ở sân tại cơ sở sửa chữa điện thoại Nghĩa Sơn, địa chỉ 42 Hùng Vương, thành phố Đông Hà.
Nhận được tin báo, công an phường 1 đã nhanh chóng tổ chức điều tra truy xét.
Kết quả sau 3 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, công an phường 1 đã xác định được đối tượng gây ra vụ trộm xe máy là Huỳnh Đông Hà và đã thu hồi được tang vật vụ trộm.
Từ tin báo của người dân, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang hai phương tiện có hành vi khai thác cát không phép trên tuyến sông Cổ Chiên, đoạn thuộc thủy phận xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Thời điểm kiểm tra, hai ghe gỗ không số hiệu do Lê Văn Thích và Trần Hoàng Kiệt cùng chú tại xã An Phước, huyện Mang Thít đã hút lên các phương tiện từ 8 đến 10 mét khối cát.
Qua làm việc, những người này đều không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến việc khai thác cát sông.
Hiện phòng Cảnh sát môi trường công an tỉnh đã đưa hai phương tiện trên vào nơi neo đậu an toàn, đồng thời làm việc với những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ 18 giờ ngày 29 tháng 9 cho đến 6 giờ sáng nay ngày 30 tháng 9, Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Đến nay, nước ta đã ghi nhận tổng cộng 1.094 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Việt Nam đã sang ngày thứ 28 không ghi nhận ca bệnh ngoài cộng đồng.
Và hiện Việt Nam cũng không còn trường hợp bệnh nhân COVID-19 nặng.
7 trên 1.094 trường hợp mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.